Họ đã bất chấp nhân tính, đạo đức, bất chấp sự nghiêm cấm và lên án của pháp luật.
Họ dùng nhiều cách khác nhau để có thể sở hữu những loại thần dược này.
Tuy nhiên, thứ thần dược trong quan điểm của họ hoàn toàn không có tác dụng trị được bách bệnh.
Nhất là bệnh ung thư như người ta vẫn lầm tưởng.
Điều đáng nói là suy nghĩ sai lầm này lại được đánh đổi bằng mạng sống của những loài động vật hoang dã.
Đẩy chúng vào nguy cơ tuyệt chủng.
Đây là hình ảnh một chiếc sừng tê giác đang được mài ra để uống.
Người ta tin rằng nó có tác dụng cường dương, bồi bổ và thậm chí là trị bệnh ung thư.
Để có được nó, tất nhiên con người đã phải lấy từ cơ thể của một con tê giác và bất chấp mạng sống của chúng.
Còn đây là cách mà người ta vẫn dùng để lấy mật gấu, một loại thuốc trị được khá nhiều bệnh theo quan niệm của một số người.
người ta vẫn dùng để lấy mật gấu một loại thuốc trị được khá nhiều bệnh theo quan niệm của một số người
Mua cái đấy. Mật gấu thì nó có tác dụng là gân cốt người ta tốt, máu lưu thông và chữa cho những người bị ngã vấp là xoa khỏi.
Có cầu, ắt sẽ có cung.
Chỉ cần mất vài phút vào mạng internet là người ta có thể tìm thấy hàng nghìn lời quảng cáo giao bán mật gấu hay sừng tê giác.
Và thật sự cũng không khó để tìm mua chúng.
Tuy nhiên, tác dụng của các loại thuốc, thực phẩm này như thế nào thì không phải ai cũng biết.
Bản thân mật gấu là tính đại hàn.
Cho nên cái người mà tuổi già rồi, dương khí đã kém, lại dùng một vị đại hàn thì hàn ngộ hàn tắc tử, có nghĩa là nguy hiểm nhiều hơn là lợi.
Người ta sẽ phải dùng phép hoạt huyết nhưng phải dùng ôn thông để hoạt huyết chứ không thể dùng hàn lương để hoạt huyết được.
Với cái tác dụng như vậy thì chúng ta có rất là nhiều các thứ dược liệu có thể thay thế.
Không cần phải sử dụng đến nó.
Sừng tê giác có tác dụng thanh nhiệt giải độc và có tác dụng chấn kinh.
Tức phong tức là chống co giật, có tác dụng hạ sốt. Nhưng mà trong cái nhóm tác dụng như vậy thì tất cả các nhóm sừng của động vật đều có tác dụng như vậy. Cũng chính bởi vì cái sự thái quá mà kém hiểu biết cho nên là sừng tê giác đã bị đẩy lên tột đỉnh như là một cái thứ gì đấy cao siêu. Và chính sự cao siêu đó lại đẩy cho rất nhiều nhà vô cùng khốn khó lại vào cái bước khốn khó hơn.
Ví dụ như nhiều nhà là phải lăn lộn bỏ hết cả tiền.
Cả gia sản ra để mua một ít sừng tê giác về để chữa bệnh ung thư cho người nhà, người thân. Cuối cùng là người bệnh thì vẫn cứ chết do cái bệnh lý, vì nó có đâu có giải quyết được vấn đề đâu. Và cuối cùng thì người ta gia sản cũng chẳng còn gì, tức là người sống còn khổ hơn cả người đã chết.
Những giới gian thương họ thông thường dùng sừng bò rừng để họ trà trộn vào là sừng tê giác. Cuối cùng là chúng ta tưởng là chúng ta mua được sừng tê giác, nhưng thật ra trên thị trường gần gần như đấy là đồ giả.
Hoàn toàn là sừng bò rừng. Về mài cũng thấy khen khét, cũng thấy uống, cũng thấy hạ nhiệt, thế là cứ tưởng sừng tê giác. Rồi người nọ bảo đây là bảo bối của gia đình, không phải thế đâu.
Đấy là một cái mà để cho mọi người biết rằng là cẩn thận rồi, đúng là tiền thì mất rất nhiều mà bệnh tật thì vẫn không khỏi.
Xuất phát từ những quan niệm, suy nghĩ sai lầm về tác dụng của thuốc, thực phẩm được lấy từ cơ thể động vật hoang dã, nên nạn săn bắt, vận chuyển, mua bán loài động vật này vẫn cứ tiếp diễn.
Có quá nhiều lời tuyên truyền kêu gọi bảo vệ động vật hoang dã từ các tổ chức, cá nhân trên toàn thế giới. Nhưng đôi khi họ cũng đành bất lực trước tội ác và sự ích kỷ của con người.
Lợi ích của bản thân luôn đặt lên hàng đầu, bất chấp cả đạo đức.
Một trong những nguyên nhân là vì thói quen của chúng ta sử dụng rất nhiều các cái sản phẩm từ các loài động thực vật hoang dã, trong đó có cả những cái loài mà hiện nay đang được pháp luật bảo hộ, đang được Công ước quốc tế bảo hộ.
Khi không có người mua, sẽ chẳng còn người bán.
Không có người dùng sẽ chẳng còn người biếu.
Người dân nên có nhận thức đúng đắn về tác dụng thực sự của các loại thuốc, thực phẩm chiết xuất từ cơ thể động vật hoang dã và tuyệt đối không sử dụng chúng.
Cơ quan chức năng cần đẩy mạnh tuyên truyền, tăng cường quản lý chặt chẽ công tác gây nuôi động vật hoang dã, tránh sự chồng chéo giữa các bộ, ngành.
Đồng thời mở rộng hợp tác với các nước trên thế giới trong việc bảo tồn động vật hoang dã.
Trước nạn săn bắt, vận chuyển, mua bán trái phép dẫn chúng đến nguy cơ tuyệt chủng.